Có liên quan tới thông tin Hà Nội dừng tiêm vaccine cho trẻ vì có học sinh mắc COVID-19 được lan truyền trong thời gian gần đây.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội khẳng định đây là thông tin không chính xác, không có chuyện dừng tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ trên địa bàn thành phố.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho hay, kết quả khám sàng lọc trước tiêm vaccine COVID-19 cho thấy một học sinh dương tính với SARS-CoV-2.
Học sinh này sinh sống trên địa bàn của quận Đống Đa, nơi đang ghi nhận nhiều ca mắc Covid-19.
Ngay sau khi phát hiện, trường hợp này đã được cách ly. Sau khi áp dụng các biện pháp phòng dịch theo quy định, dây chuyền tiêm này tiếp tục hoạt động như bình thường.
Vị lãnh đạo này khẳng định tất cả các dây chuyền tiêm trên địa bàn Hà Nội đều hoạt động bình thường, không có chuyện dừng tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Từ sáng ngày 30 tháng 11, Hà Nội triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 13 đến 14 tuổi, tương ứng học sinh khối lớp 7, lớp 8.
Trước đó, từ ngày 23 tháng 11, Hà Nội chính thức triển khai tiêm vaccine COVID-19 của Pfizer.
cho học sinh từ lớp bảy đến lớp tám
trước đó từ ngày hai mươi bảy tháng mười một hà nội chính thức triển khai tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh từ lớp mười mười một và mười hai
đến ngày hai mươi bảy tháng mười một hà nội bắt đầu tiêm cho học sinh lớp chín
Theo kế hoạch, trong quý 4 năm 2021 và quý 1 năm 2022, Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho toàn bộ trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bao gồm trẻ đi học tại các trường đóng trên địa bàn thành phố và trẻ không đi học sinh sống tại Hà Nội.
Hà Nội phấn đấu tiêm được 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Dự kiến có 791.921 trẻ được tiêm.
Trong đó có 519.547 trẻ từ 12 đến 15 tuổi và 272.374 trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Thành ủy Hà Nội cũng đã thống nhất chỉ đạo việc cho học sinh cấp 3 đi học trực tiếp từ ngày 6 tháng 12.
Và tiếp tục nghiên cứu cho học sinh cấp 2 tiếp tục đến trường sau khi hoàn thành việc tiêm phủ cho học sinh theo kế hoạch.
Đồng thời, nghiên cứu có phương án tầm soát y tế phù hợp để đảm bảo an toàn cho học sinh khi quay trở lại trường học.
hà nội phấn đấu tiêm được chín mươi năm trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi